Vào khoảng 15 giờ chiều nay, tại chân dốc Đá Thờ, thuộc địa phận xã Hương Lung, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông làm 4 xe ô tô bốc cháy.
Đến 16 h 30 phút, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Phú Thọ vẫn đang tích cực dập tắt đám cháy. Hiện vẫn chưa rõ có người thương vong trong vụ tai nạn này hay không.
Nguồn tin cho biết vào thời gian trên có 4 chiếc xe ô tô, 3 xe tải và một xe 7 chỗ đã va chạm liên hoàn ngay trước công ty chè xã Hương Lung và bốc cháy.
Nhận được tin báo, Công an Phú Thọ đã huy động nhiều xe chữa cháy tới hiện trường, nhưng do ngọn lửa quá lớn nên gần một tiếng đồng hồ, ngọn lửa mới tạm thời được khống chế.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.